Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã giao Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tiếp tục triển khai chương trình truyền thông quốc gia nhằm khuyến khích người tiêu dùng sử dụng nhiên liệu xăng sinh học.
Phó Thủ tướng giao Bộ Công Thương tiếp tục chủ trì, phối hợp với các bộ ngành địa phương.
Đẩy mạnh việc điều hành, tổ chức thực hiện có hiệu quả hoạt động sản xuất, phối trộn, phân phối.
Và sử dụng nguyên liệu E100, xăng sinh học E5 RON 92 để thay thế toàn bộ xăng khoáng RON 92.
Tiếp tục triển khai xăng E10 trong điều kiện sớm nhất, đảm bảo nguồn cung với chất lượng đạt quy chuẩn kỹ thuật.
Đáp ứng nhu cầu xã hội và việc sử dụng của nhân dân.
Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương có liên quan tập trung thực hiện việc rà soát.
Đánh giá tình hình, kết quả thực hiện các quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc ban hành lộ trình áp dụng tỷ lệ.
Phối trộn nhiên liệu sinh học với nhiên liệu truyền thống kết hợp với việc đánh giá tình hình.
Kết quả thực hiện quyết định số 49 ngày 1 tháng 9 năm 2011 về việc quy định lộ trình áp dụng tiêu chuẩn khí thải.
Đối với xe ô tô, xe mô tô hai bánh sản xuất lắp ráp và nhập khẩu mới.
Trên cơ sở đó, đề xuất việc sửa đổi, bổ sung, hoàn thiện quyết định số 177 và quyết định số 53.
Cho phù hợp, thống nhất, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.